Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh và đồng phạm.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục rút kháng nghị.
Tăng hình phạt với ba bị cáo.
Trước đó có 28 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh kháng nghị.
Theo hướng tăng nặng hình phạt hoặc không áp dụng hình phạt tiền.
Tuy nhiên, trước khi phiên tòa phúc thẩm diễn ra.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã rút kháng nghị đối với 15 bị cáo.
Trong vụ án này, Phan Thanh Hữu và Đào Ngọc Viễn được xác định có vai trò cầm đầu.
Cả hai có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt vì cho rằng mức án 16 đến 17 năm tù là quá nặng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị bác kháng cáo của Đào Ngọc Viễn.
Và đề nghị giảm án cho Phan Thanh Hữu.
Viện kiểm sát cho rằng bị cáo Hữu có tình tiết giảm nhẹ mới như nộp phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Xin nộp thêm 2 tỷ đồng tiền thu lợi bất chính.
Từ đó, đại diện Viện Kiểm sát cấp phúc thẩm đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ một phần hình phạt.
Cho bị cáo Hữu từ 1 đến 2 năm tù.
Hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục rút kháng nghị tăng hình phạt.
Đối với các bị cáo Hà Văn Khoa, Phan Văn Hiếu và Trương Công Tiến.
Như vậy là Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đã rút kháng nghị đối với 18 bị cáo.
Và giữ nguyên kháng nghị tăng nặng hình phạt đối với.